Kết quả xét nghiệm PCR phân của hai trẻ xuất hiện các triệu chứng sốt, đau bụng, nôn ói, tiêu chảy cho thấy.
Có vi khuẩn Salmonella SBB. Đây là những bé có dấu hiệu bị ngộ độc trong vụ việc xảy ra tại chung cư Bam 2 vừa qua.
Thông tin này vừa được Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh xác nhận vào sáng nay ngày 5 tháng 10 năm 2020.
Theo Sở Y tế thành phố, qua báo cáo của Trung tâm Y tế thành phố Thủ Đức, ngoài những trẻ được đưa đến bệnh viện.
Còn hai trẻ có triệu chứng sốt, đau bụng, nôn ói và tiêu chảy sau khi dự tiệc trung thu tại chung cư Palm Heights đi khám tại một phòng khám tư.
Cụ thể vào ngày 1 tháng 10, phòng khám này tiếp nhận hai trường hợp bệnh nhi đến khám.
Cả hai trẻ đều tham gia chương trình Trung thu tại chung cư Palm Heights vào tối ngày 29 tháng 9 và đã ăn nhiều loại thức ăn tại buổi tiệc.
Hai bé đều có triệu chứng đau bụng tiêu chảy, được chẩn đoán là viêm dạ dày ruột.
Nghi ngờ viêm ruột trực khuẩn nên được chỉ định xét nghiệm PCR phân.
Kết quả dương tính với Salmonella spp. Hiện sức khỏe của hai bé phục hồi tốt.
Vi khuẩn Salmonella spp thường có trong thức ăn có thể gây ngộ độc, thậm chí tử vong.
Thực phẩm càng bẩn, vi khuẩn này càng nhiều và mức độ ngộ độc càng cao.
Truyền hình Công an Nhân dân sẽ tiếp tục cập nhật các thông tin liên quan đến vụ việc.